Ngày 27 tháng 8, một ngày sau sự cố sập sàn của phòng học tầng 2 tại trường Trung học cơ sở và Trung học phổ thông Đống Đa, phường 7, thành phố Đà Lạt.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lâm Đồng đã có buổi làm việc với nhà trường về phương án khắc phục sự cố.
Đồng thời đưa ra các giải pháp nhằm bảo đảm cho học sinh được đến trường an toàn, giảm thiểu đến mức thấp nhất sự xáo trộn trước khi bước vào năm học mới.
Trường Trung học cơ sở và Trung học phổ thông Đống Đa, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng được xây dựng khoảng năm 1900.
Ngày đó là trường tư thục. Đến năm 1986 mới chính thức mang tên như hiện nay.
Hiện trường có 1.450 học sinh, 35 lớp và 20 phòng học.
Năm 2016, sau khi các ngành chức năng tiến hành kiểm tra, 4 phòng học của nhà trường đã buộc phải phong tỏa do bị xói lở nguy hiểm.
Việc xuống cấp nghiêm trọng của trường trung học cơ sở.
Ở Trung học phổ thông Đống Đa cũng được lãnh đạo nhà trường báo cáo cấp trên nhiều lần nhưng chưa được xử lý.
Theo Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lâm Đồng Đàm Thị Kinh, cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt sẽ kiểm tra toàn bộ cơ sở vật chất của trường.
Nếu phòng học nào không an toàn thì sẽ phong tỏa. Sau đó trên cơ sở đề xuất của nhà trường, sở sẽ có quyết định cụ thể.
Chúng tôi đảm bảo để học sinh được tới trường chứ không bị ngắt đoạn về học tập, để các cháu được tiếp thu kiến thức.
Tới ngôi trường này ở những phòng học an toàn và tới những trường học ở xung quanh ngôi trường này như tôi vừa nói.
Tức là đảm bảo tránh thấp nhất sự xáo trộn đối với học sinh và phụ huynh và đảm bảo được cái chất lượng dạy của thầy cô, chất lượng học của trò.
Vụ sập sàn của phòng học tầng 2 tại trường Trung học cơ sở và Trung học phổ thông Đống Đa, phường 7, thành phố Đà Lạt xảy ra vào khoảng 16 h 50 ngày 26 tháng 8.
Thời điểm này có 14 học sinh lớp 6A4 đang ở lại lớp cùng cô giáo chủ nhiệm thì bất ngờ sàn phòng học đổ sập.
Sau khi xảy ra sự cố, các thầy giáo, cô giáo cùng phụ huynh đã kịp thời đưa các cháu ra khỏi hiện trường.
Mười học sinh bị thương được chuyển đến bệnh viện cấp cứu, một học sinh chỉ bị thương nhẹ.
Đồng chí Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lâm Đồng khẳng định, trường trung học cơ sở và trung học phổ thông Đống Đa được xây dựng từ rất lâu, biểu hiện xuống cấp là có.
Các ngôi trường có sự xuống cấp, đấy là điều bình thường. Vấn đề là ta rà soát, ta phát hiện và ta xử lý như thế nào để đảm bảo cái sự an toàn của các ngôi trường khi các cháu bước vào trường để học. Thì tôi nghĩ đấy là vấn đề đặt ra.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng, phần lớn các học sinh bị đa chấn thương nhưng tất cả đều tỉnh táo.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng Đoàn Văn Việt cùng lãnh đạo thành phố Đà Lạt đã đến bệnh viện thăm hỏi.
Động viên các học sinh. Đến trưa 27 tháng 8, 7 học sinh vẫn đang được điều trị tại bệnh viện.
Tình trạng sức khỏe ổn định, bệnh viện tiếp tục theo dõi sức khỏe các cháu trong thời gian ngắn nữa để các phụ huynh yên tâm.
Được biết toàn tỉnh Lâm Đồng hiện có hơn 700 trường học từ bậc mầm non đến trung học phổ thông.
Mỗi ngôi trường có lịch sử xây dựng khác nhau.
Để bảo đảm môi trường dạy và học an toàn, rất cần sự quan tâm hơn nữa của chính quyền các cấp, các sở ngành liên quan trong việc rà soát và có phương án xử lý kịp thời.
Đối với những ngôi trường nhiều tuổi nằm trong vùng xuống cấp để không còn xuất hiện những biển báo đáng buồn như thế này.